Đã hơn 45 năm nay, ngôi nhà của ông Hồ Đề, số nhà 125/25, đường Nguyễn Công Hoang, khu phố 4, phường 7, quận Phú Nhuận, đã trở thành khu phòng trọ giá rẻ cho sinh viên và người lao động nghèo.
Căn nhà cấp 4 đã cũ, rộng hơn 160 m2 với phần trệt và gác lửng 110 m2, được chia thành 24 phòng, nhà rộng như vậy.
Nhưng đêm đêm, ông vẫn ngủ trên một chiếc ghế bố đặt ở hành lang, nhường phòng.